Quy định mới về cấp phát túi thuốc B, kháng viêm, chống đông được Sở Y tế tp Hcm đưa vào hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F0, phiên bản cập nhật ngày 23 tháng 11.
Theo đó, F tại nhà cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động, nhịp thở khi nghỉ ngơi trên 20 lần một phút hoặc đo SpO2 dưới 96%, cần liên hệ nhân viên y tế để được hỗ trợ.
Bác sĩ đánh giá tình trạng bệnh, nếu chỉ định nhập viện sẽ cho người bệnh dùng một liều duy nhất thuốc B trước khi chuyển viện.
Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, hiện thuốc B do trạm y tế địa phương quản lý, chỉ phát cho F0 sau khi bác sĩ khám, chỉ định dùng tùy mức độ bệnh.
Sở Y tế thành phố rút bớt số lượng túi B và cho sử dụng khi người bệnh vào các cơ sở điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Từ tháng 8 đến trước khi có hướng dẫn mới này, F tại nhà ở tp hcm được cấp 3 túi thuốc.
Bao gồm túi thuốc A hạ sốt vitamin C, túi thuốc B và C gồm thuốc kháng virus Monupiravir tùy tình hình dịch bệnh.
Trong đó, túi thuốc B được hướng dẫn là khi có triệu chứng sớm của suy hô hấp nhưng chưa liên hệ được nhân viên y tế hỗ trợ thì có thể tự uống không quá 3 ngày.
Trong thời gian này, người bệnh cần tiếp tục liên hệ bác sĩ để được hỗ trợ.
Tùy thuộc vào tình trạng sức khỏe của người bệnh, bác sĩ sẽ quyết định cho dùng tiếp thuốc này đủ 7 ngày hay không.
Theo ông Đỗ Văn Dũng, trưởng phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế tp hcm.
Tới nay, tp hcm đã cấp khoảng 305 túi thuốc A, 267 túi thuốc B cho f tại nhà.
Thời gian qua, túi A, B được phát thành cặp, túi B có ít hơn nhưng chênh lệch không đáng kể.
Như vậy, hiện tất cả F tại nhà tiếp tục được cấp ngay túi thuốc A, riêng F có triệu chứng nhẹ được cấp thêm túi thuốc C.
Tuy nhiên, thuốc C đòi hỏi người bệnh phải đáp ứng các điều kiện về chuyên môn như đủ 18 tuổi, không mang thai.
Có kế hoạch mang thai, không có bệnh nền về gan hay thận và đang có triệu chứng covid mười chín.
Theo bà Mai, thuốc C Monupiravir được các trạm y tế địa phương quản lý chặt chẽ, không phát đại trà, rộng rãi.
Tùy theo mức độ bệnh nặng, bác sĩ sẽ khám và quyết định cấp phát thuốc phù hợp.
Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đã được Bộ Y tế cấp 110 liều Monupiravir.
Thành phố đã điều chuyển 43 liều cho các địa phương khác theo chỉ đạo của bộ.
Cấp phát 67 liều cho các trung tâm y tế, trạm y tế, trạm y tế lưu động, bệnh viện giã chiến và bệnh viện có điều trị covid mười chín.
Hiện con số này còn trong kho khoảng 2 liều.
Trước tình trạng F0 trên địa bàn gia tăng, mới đây Sở Y tế tp Hcm đã có công văn gửi Bộ Y tế xin cấp thêm 100.000 liều Monupiravir.
Sáng ngày 22 tháng 11, Bộ Y tế đã cấp cho tp hcm trước 5 liều.
Như vậy, hiện tại thành phố còn tổng cộng 7 liều Monupiravir trong kho.
Sắp tới, Bộ Y tế sẽ tiếp tục điều chuyển thuốc theo nhu cầu của thành phố.
Chủ trương cấp phát thuốc cho f tại nhà được Sở Y tế tp hcm triển khai thời gian qua.
Trong bối cảnh người tiêm vaccine chưa nhiều, số f tăng nhanh, số ca trở nặng tử vong tăng cao, khiến ngành y tế quá tải.
Khi ấy đã xảy ra tình trạng nhiều f không được chăm sóc đầy đủ toàn diện, không phát hiện chuyển viện kịp thời lên tuyến trên.
Bộ Y tế khi đó thí điểm chương trình can thiệp cộng đồng có kiểm soát Home Based Care, đưa túi thuốc đến tận nhà cho F.
Ba túi thuốc A, B, C được cung cấp cho F0 tại nhà ở thành phố Hồ Chí Minh những tháng qua, góp phần giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tỷ lệ chuyển nặng và giảm tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện ghi nhận gần 457 ca covid mười chín đã được Bộ Y tế công bố.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, khoảng 52 f đang điều trị tại nhà, hơn 5 300 người ở các cơ sở cách ly tập trung.
Hơn 13.700 bệnh nhân đang điều trị, trong đó 327 bệnh nhân nặng đang thở máy, 9 người can thiệp hệ thống tuần hoàn ngoài cơ thể.
Trong ngày 21 tháng 11, thành phố ghi nhận 59 trường hợp tử vong.
Chiều 22 tháng 11, tại cuộc họp báo do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, tuần qua, số F ở thành phố giao động mức 1.000 ca.
Với tình hình này thì không thể nói là có đợt dịch mới.
Sở Y tế khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong cộng đồng, thực hiện nghiêm 5K.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, vừa qua Sở Y tế có công văn trình Bộ Y tế.
Kiến nghị cho phép F không triệu chứng đã tiêm đủ liều vaccine được giảm thời gian cách ly trong 7 ngày.
Đây là chủ trương dựa trên các cơ sở trường hợp ghi nhận f đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Những trường hợp này trên 81% không có triệu chứng và có xét nghiệm âm tính ngày thứ bảy, bà Mai nói.
Liên quan đến số ca tử vong những ngày qua, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết trong 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11.
Thành phố có 151 người tử vong, trong đó có 18 ca mắc bệnh nền.
Theo thống kê.
Trên 75 tổng số ca tử vong là các trường hợp chưa tiêm vaccine nào hoặc chưa tiêm đủ liều.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết có nhiều yếu tố liên quan đến những người tử vong chưa tiêm vaccine.
Như việc những trường hợp này thuộc nhóm chống chỉ định, người lớn tuổi ngại tiếp cận vaccine.
Những người này khi mắc covid mười chín thì khả năng tử vong rất cao.
Với một số trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong.
Bà Mai cho rằng vấn đề này không bất thường khi xét đến yếu tố cộng đồng.
Cụ thể, khi số f tăng lên.
Khoảng 15% đến 20% ca mắc có diễn tiến nặng.
Trong số các trường hợp nặng, có 5% trở nên rất nặng, có nguy cơ tử vong.
Bởi vậy, ngay cả khi độ phủ vaccine ở mức cao.
Các ca tử vong do Covid-19 vẫn xuất hiện là điều không tránh khỏi.
Để giảm số ca tử vong, chúng ta cần giảm số f nhập viện.
Để giảm f nhập viện, người dân cần nâng cao ý thức cộng đồng.
Tuân thủ 5K và không lơ là dù đã tiêm đủ liều vaccine, bà Mai khuyến cáo.
Báo chí phản ánh vừa qua.
Nhiều trường hợp dương tính khi báo địa phương nhưng không được tiếp nhận, cấp thuốc.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Đơn vị có ghi nhận tình trạng này.
Theo ông Tâm, nguyên nhân dẫn đến sự việc trên là một số trạm y tế phường không đủ nhân sự.
Hoặc đường dây nóng hoạt động chưa được thông suốt.
Về việc này, ông Tâm cho hay ngành y tế sẽ chấn chỉnh.
Theo quy trình, nếu người dân phát hiện dương tính.
Sẽ báo cho trung tâm y tế địa phương hoặc trạm y tế lưu động.
Trong 24 giờ, trạm cử nhân viên xuống tận nhà người dân để kiểm tra.
Qua đó sẽ có đánh giá tình trạng bệnh cũng như điều kiện cách ly tập trung tại nhà.
Hiện có một số người dân khi báo không được cấp thuốc nên họ không báo nữa.
Và gây nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra, việc không khai báo còn thiệt hại cho gia đình người f.
Lý giải điều này, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho hay.
Theo quy định, không phải trường hợp nào cũng được cấp thuốc.
Tuy nhiên, những trường hợp F sau khi báo cáo sẽ được theo dõi.
Nếu bệnh nhân chuyển nặng sẽ được đưa lên tuyến trên để can thiệp.
Còn những F1 trong gia đình cũng được theo dõi để quản lý.
Ông Tâm đề nghị các địa phương tăng cường truyền thông quy định cấp phát thuốc để người dân hiểu.
Trạm y tế địa phương cần thường xuyên theo dõi lực lượng có đủ đáp ứng.
Đảm bảo tiếp nhận thông suốt đường dây nóng.
Tại Đồng Nai, ghi nhận 53 ca tử vong do COVID-19 vào tuần qua.
Trong đó 51 người có bệnh nền, tỷ lệ 96, 29 ca chưa tiêm vaccine.
Số ca tử vong từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11 ở Đồng Nai tăng gần 77% so với tuần trước đó.
Độ tuổi trung bình của bệnh nhân covid mười chín tử vong là 60.
Trong số đó, 16 người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, 8 người tiêm một mũi.
Chín người chưa tiêm chiếm tỷ lệ gần 55% và hầu hết đều mắc bệnh nền.
Số ca nhiễm đang có xu hướng giảm với 4.219 F tuần qua so với tuần trước 5.479 ca.
Đánh giá mức độ dịch.
Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, Sở Y tế Đồng Nai nhận định tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp.
Khó kiểm soát số ca nhiễm trong bối cảnh mở cửa các hoạt động kinh tế, xã hội.
Nguồn lây chủ yếu ở các địa điểm có nguy cơ cao như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất.
Khu nhà trọ, trẻ em nguy cơ lây nhiễm cao khi đến trường trở lại nhưng chưa hoàn thành tiêm chủng.
Đồng Nai đã triển khai 196 trạm y tế lưu động tại các địa phương.
Trạm tại các khu công nghiệp nhằm xử lý kịp thời F trong cộng đồng.
Tỉnh cũng đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, mục tiêu 100% người dân từ 12 tuổi trở lên.
Được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín, giảm tỷ lệ f tử vong.
Hiện, Đồng Nai đã phủ mũi 1 cho người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 89.
Gần 150.000 trẻ được tiêm vaccine, tỷ lệ.
50,25%. Ngày 23 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa có đề nghị Bộ Y tế công bố.
Bổ sung đối với 28 ca nhiễm covid mười chín.
Đây là số ca f được bổ sung rất lớn, làm tổng số ca f tại Bình Dương tăng đột biến.
Thêm trên 10%, hiện tại là 245.321 ca tính đến hết ngày 22 tháng 11.
Nếu được Bộ Y tế chấp thuận bổ sung 28 ca f của Bình Dương.
Sẽ được công bố vào chiều nay, 23 tháng 11.
Lý do nào khiến Bình Dương bất ngờ xin bổ sung số ca F lớn như vậy?
Ông Nguyễn Hồng Trương, giám đốc Sở Y tế cho biết.
Tám ca này là các trường hợp f đã được ghi nhận trong hơn 4 tháng cao điểm covid mười chín.
Tính từ mùng 10 tháng 7 đến mùng 3 tháng 11 năm 2021.
28 f này đã có kết quả xét nghiệm khẳng định bằng rt pcr.
Nhưng chưa được cấp mã số bệnh nhân vì nhiều lý do như.
Có nhiều đơn vị tư nhân tham gia cùng xét nghiệm, số lượng ca nhiễm lớn.
Có thời điểm lên tới trên 4.000 ca một ngày.
Cho nên, việc bổ sung thông tin từ các cơ sở về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Chưa đầy đủ, kịp thời.
Giám đốc Sở Y tế Bình Dương khẳng định.
Tỉnh Bình Dương không giấu dịch mà ngoài các lý do khách quan.
Tới nay khi dịch đã tạm lắng, cơ quan chức năng của tỉnh đã chủ động ra soát.
Kiến nghị Bộ Y tế để công bố bổ sung cấp mã số bệnh nhân cho 28 ca f nói trên.
Qua đó, để phản ánh chính xác số ca mắc của tỉnh.
Đồng thời để đảm bảo quyền lợi của f.
Và làm cơ sở để thanh toán chi phí xét nghiệm, điều trị theo quy định.
Được biết, 28 ca f mà Bình Dương đề nghị Bộ Y tế bổ sung.
Đều đã khỏi bệnh và đã được cấp giấy xác nhận.
Nhận.